Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, nhận định từ ngày mai trở đi, mưa tại Đông Bắc Bộ có xu hướng suy giảm.
Chỉ có mưa rông ở diện giải rác, cục bộ có thể xảy ra mưa to.
Kèm theo đó là các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nên quý vị cần chú ý đề phòng.
Nên nhiệt độ trong ngày mai có xu hướng tăng lên ngưỡng là 29 ba mươi hai độ.
Sang ngày 12 và ngày 13 thì sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong 24 giờ tới cũng có mưa rào và rông ở diện giải rác.
Cục bộ có mưa to, trong cơn rông có thể xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ở mức là 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Sang đến ngày 12 và ngày 13 thì mưa giảm dần.
Và nhiệt độ cũng sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ, đạt ở mức là 28 ba mươi một độ.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mưa rông mạnh còn tập trung nhiều ở khu vực Bắc Trung Bộ.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Ở phần phía nam của khu vực này chỉ còn mưa ở diện giải rác.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới.
Vì vậy ở mức là 29 ba mươi hai độ, có nơi cao hơn.
Trong khi đó ở khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Ban ngày ít mưa và có nắng vừa phải.
Về chiều tối và tối, xảy ra mưa rào và rông ở diện giải rác.
Cần đề phòng lốc xét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Mức nhiệt ban trưa trong 2 ngày tới tại khu vực này.
Giao động ở mức là 31 ba mươi bốn độ và giảm nhẹ 1 độ trong ngày 13.
Khu vực Tây Nguyên trong ngày mai thì mưa chủ yếu xảy ra ở diện giải rác.
Vào lúc chiều tối và tối, ban ngày xen kẽ là trời có nắng.
Sang ngày 12 và ngày 13 thì mưa có xu hướng gia tăng trên khu vực này.
Nhiệt độ cao nhất cho ngày mai là 29 ba mươi hai độ.
Hai ngày tiếp theo thì nhiệt độ sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Tại khu vực Nam Bộ, ngày mai thì mưa giảm.
Sang ngày 12 và ngày 13, mưa rông tăng cường trên khu vực.
Cục bộ có mưa rông với lượng khá.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới ở mức là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Sau sẽ giảm nhẹ về mức là 29 đến 32 độ trong ngày 13.